Với quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc trong thời gian qua, việc phát triển giao thương giữa hai nước đã có nhiều kết quả vượt bậc.
Trong đó nhiều chương trình ký kết thỏa thuận hỗ trợ phát triển về hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đã được triển khai.
Việt Nam là nước có thế mạnh về chăn nuôi, tuy nhiên nguồn cỏ tự nhiên, phụ phẩm nông nghiệp không còn đáp ứng đủ nhu cầu chăn nuôi tại hầu hết các địa phương.
Vì vậy, phát triển lĩnh vực trồng cỏ chất lượng cao, quy mô lớn và các loại cây cho thức ăn gia súc đã được khuyến khích đầu tư nhằm tăng hiệu quả chăn nuôi.
Đồng thời, trồng cỏ cũng là một giải pháp nhằm chuyển đổi diện tích đất canh tác nông nghiệp kém hiệu quả, chủ động được nguồn thức ăn chăn nuôi thường xuyên và có chất lượng hơn.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại nông sản thực phẩm Chí Việt và Liên đoàn kiểm tra sữa Holstein Hàn Quốc đã ký bản ghi nhớ hợp tác.
Về việc phối hợp để phát triển các sản phẩm sữa thông qua việc phát triển thức ăn chăn nuôi chất lượng cao, cải tiến giống bò sữa và đẩy mạnh tiêu thụ nội địa cũng như xuất khẩu các sản phẩm sữa tại Việt Nam.
Lễ ký kết cũng đã đánh dấu bước phát triển trong việc đẩy mạnh hợp tác sản xuất thức ăn chăn nuôi và phát triển ngành công nghiệp sữa giữa Việt Nam và Hàn Quốc.